các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quá trình điều tra, đối tượng khai nhận là con nghiện lâu năm, nhận trở thuê ma túy cho hai đối tượng là Đỗ Văn Chất sinh năm 1973 và Hoàng Văn Phương sinh năm 1967, cùng trú tại xã Lan Giới, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ 3 đối tượng trên để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.